Đây là nơi gắn kết cộng đồng, là bộ mặt văn hóa của mỗi địa phương. Đây cũng là địa chỉ không thể thiếu nhằm thỏa mãn nhu cầu sinh hoạt văn hóa, thể thao của người dân, góp phần quan trọng vào việc nâng cao đời sống tinh thần của người dân, đặc biệt là người dân tại các huyện ngoại thành.
Trung tâm Văn hóa quận Bắc Từ Liêm là chính thức đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 4 năm 2014 theo nghị quyết 132 của Chính phủ về điều chỉnh địa giới hành chính huyện Từ Liêm để thành lập hai quận.
Quận Bắc Từ Liêm, quận Nam Từ Liêm và.
Trung tâm Văn hóa quận Bắc Từ Liêm được thành lập năm 2014 sau khi tách huyện Từ Liêm thành hai quận Nam và Bắc Từ Liêm.
Mặc dù cuộc sống ngày một nâng cao, các phương tiện nghe nhìn tại mỗi gia đình đều được trang bị khá đầy đủ và hiện đại, nhưng đây cũng là địa chỉ sinh hoạt văn hóa không thể thiếu của bà con địa phương này.
Ngoài duy trì các hoạt động bề nổi như văn hóa, văn nghệ, tuyên truyền cổ động, hoạt động thư viện.
Trung tâm Văn hóa quận Bắc Từ Liêm đã xây dựng chương trình hoạt động mang tính dài hơi như thành lập các câu lạc bộ sở thích trực thuộc trung tâm như câu lạc bộ giai điệu tháng 5, đọc sách.
Với Trung tâm Văn hóa quận Bắc Từ Liêm thì chúng tôi có một cái hướng, tức là thành lập các câu lạc bộ sở thích trực thuộc trung tâm.
Chúng tôi là hiện nay được nhà văn hóa giao cho trách nhiệm thành lập câu lạc bộ và hiện nay đang mang tên là Giai điệu tháng 5.
Câu lạc bộ này thì tập trung những anh em từ phong trào để phát huy lên khả năng để phục vụ tất cả những cái yêu cầu của nhà văn hóa do các đồng chí lãnh đạo nhà văn hóa giao trách nhiệm cho chúng tôi.
Là một huyện ngoại thành Hà Nội, sau 5 năm triển khai xây dựng nông thôn mới, Đông Anh đã có những bước chuyển mình rõ rệt, đời sống của người dân ngày một nâng cao.
Kinh tế phát triển, việc chăm lo đời sống tinh thần.
Đáp ứng nhu cầu hưởng thụ văn hóa, rèn luyện sức khỏe luôn được các cấp lãnh đạo huyện địa phương chú trọng.
Tuy nhiên, để xây dựng được các mô hình sinh hoạt văn hóa, văn nghệ, đáp ứng đòi hỏi ngày càng cao của bà con nhân dân là điều mà lãnh đạo nhà văn hóa luôn trăn trở tìm hướng đi mới.
Bên cạnh những cái hoạt động ở trung tâm thì các xã, thị trấn, các cơ quan doanh nghiệp đơn vị thì tổ chức nhiều các cái đêm văn hóa văn nghệ ở thôn làng.
Hiện nay là cái hoạt động của nhà văn hóa chúng ta.
Thì đáp ứng nhu cầu cho nhân dân thì đến thời điểm này là gần như 90.
Do vậy thì nhà văn hóa của chúng tôi hiện nay là được nhân dân rất hưởng ứng và rất chịu khó đến tham gia sinh hoạt câu lạc bộ hàng tuần, hàng ngày.
Một trong những hoạt động của nhà văn hóa, trung tâm văn hóa các quận huyện, đó chính là xây dựng mạng lưới thư viện sách, báo.
Nhằm nâng cao văn hóa đọc, củng cố kiến thức cho người dân trên địa bàn.
Tuy nhiên, trước sự bùng nổ của các phương tiện thông tin đại chúng, sự gia tăng của các loại hình sách báo mạng.
Không ít nhà văn hóa, trung tâm văn hóa gặp khó khăn trong việc duy trì hoạt động này.
Vào cái thời đại hiện nay thì hoạt động thư viện nói chung là sẽ gặp khó khăn.
Khi mà phải cạnh tranh với rất nhiều những cái loại hình phương tiện thông tin khác, đặc biệt là những phương tiện thông tin giải trí rồi internet vân vân.
Tuy nhiên thì thư viện vẫn là một cái chức năng quan trọng của trung tâm văn hóa.
Và chúng tôi vẫn duy trì hoạt động của thư viện quận với một kho sách, một phòng mượn tương đối là đầy đủ.
Luôn luôn là cố gắng là khai thác cái nguồn bạn đọc mà gần với trung tâm đây.
Ví dụ như là chúng tôi đã phối hợp với ban giám hiệu trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai.
Chúng tôi cấp thẻ miễn phí cho các em học sinh.
Có khoảng 1.000 học sinh của trường Minh Khai cấp thẻ miễn phí thì như thế là cũng đã tăng được cái lượng bạn đọc nhất định.
Thư viện hiện nay hoạt động rất là khó khăn.
Xong thì chúng tôi đã có chỉ đạo làm sao gắn kết thư viện với độc giả bằng cái hướng nhanh nhất, tích cực nhất.
Và gần đây thì có thể nói bạn đọc đến thư viện đông hơn bằng các cái tham gia đọc các báo chí.
Cũng sưu tập sách tốt hơn so với năm hai.
Tôi thấy là nếu mà xem là nếu như nghe thì ở trên đài.
Vô tuyến thì nó chỉ là qua thôi.
Còn đây là mình xem mình còn nghiền ngẫm được, mình còn suy tính được.
Và đồng thời là mình nghiên cứu cho cái gì đúng, cái gì sai.
Ở các quận trung tâm, nơi có nhiều hoạt động văn hóa giải trí.
Thì việc đáp ứng nhu cầu những hoạt động văn hóa văn nghệ của người dân.
Tại các trung tâm văn hóa, nhà văn hóa không phải là áp lực đối với lãnh đạo các đơn vị này.
Nhưng với các quận mới thành lập, những huyện vùng sâu vùng xa.
Nơi mà đời sống vật chất, tinh thần còn thiếu thốn thì các buổi sinh hoạt.
Văn hóa văn nghệ có ý nghĩa quan trọng trong xây dựng đời sống văn hóa tại địa phương.
Do đó, bên cạnh tổ chức các hoạt động định kỳ.
Kỷ niệm các ngày lễ lớn của đất nước, của thủ đô và địa phương.
Các nhà văn hóa, trung tâm văn hóa trên địa bàn thủ đô.
Cần đổi mới, đa dạng các hình thức sinh hoạt.
Hoạt động để phục vụ nhu cầu hưởng thụ văn hóa, sinh hoạt văn nghệ của bà con địa phương.
Tránh sử dụng và khai thác các địa chỉ văn hóa này sai mục đích.
Thưa quý vị, sau khi được cải tạo và chỉnh trang.
Thì tuyến phố Lê Trọng Tấn Thanh Xuân trở thành tuyến phố kiểu mẫu đầu tiên của thủ đô.
Với hệ thống hạ tầng cây xanh hoàn chỉnh, các biển hiệu quảng cáo được quy hoạch thống nhất.
Tuy nhiên, việc đồng phục hóa biển hiệu đã gặp phải không ít rào cản, ý kiến trái chiều.
Điều đó dẫn đến 2 đến 3 tháng gần đây, một số biển hiệu cửa hàng.
Biển quảng cáo đã thay đổi màu sắc, kích cỡ. Mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi. Biển quảng cáo không chỉ giúp các
mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi
tuy nhiên việc đồng phục hóa biển hiệu đã gặp phải không ít rào cản ý kiến trái chiều
mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi
Ngay khi đi vào triển khai việc đồng bộ hóa, các biển quảng cáo đã nhận được rất nhiều ý kiến trái chiều.
Một số người cho rằng điều này sẽ giúp tuyến phố ngăn nắp, trật tự, văn minh hiện đại hơn. Nhiều ý kiến về các biển.
Đường Lê Trọng Tấn có một số ý kiến thì nói là như thế thì nó sẽ giống nhau thì không đẹp, nhưng mà theo cô thì đây là một cái rất là hay của thành phố. Mặc dù thì giống nhau nhưng tôi thấy là cái đấy cũng có những cái hay riêng của cái tuyến phố Lê Trọng Tấn này. Đường Lê Trọng Tấn mới mở ra, đường đẹp và các biển quảng cáo là theo mẫu, là cùng một mẫu, rất đẹp.
Đây được coi là một trong các nguyên nhân khiến sau nửa năm trở thành phố kiểu mẫu.
Hiện tại các biển quảng cáo trên đường Lê Trọng Tấn đã dần đổi màu.
Thay vì đồng bộ hai màu xanh đỏ như trước, rất nhiều biển hiệu quảng cáo màu khác nhau từ màu vàng, đen, trắng đã xuất hiện.
Chỉnh trang đô thị văn minh, sạch đẹp là việc làm cần thiết.
Tuy nhiên cũng không nên quá khiên cưỡng mà chỉ nên quy định về kích thước, vị trí đặt.
Đảm bảo hài hòa giữa nhu cầu quảng bá thương hiệu của các doanh nghiệp, lợi ích của các hộ dân.
Vừa đảm bảo bộ mặt đô thị khang trang của các tuyến đường kiểu mẫu.